Tổ chức cách ly tập trung đối với những người từ vùng dịch trở về địa phương.
Là một trong những biện pháp bắt buộc, cấp thiết và góp phần ngăn chặn dịch bệnh COVID-19.
Xâm nhiễm vào địa bàn.
Những ngày qua thì nhờ công tác chuẩn bị chú đáo về cơ sở vật chất.
Sự quan tâm chăm sóc về sức khỏe, động viên về tinh thần của các cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Các công dân Việt Nam trở về từ vùng dịch đều có cảm thấy thoải mái.
An tâm và tự giác chấp hành tốt các quy định về phòng dịch.
Và sau đây là ghi nhận tại điểm cách ly tập trung y tế trường quân sự tỉnh Phú Thọ.
Ngay sau khi quyết định trở về Việt Nam từ vùng dịch Hàn Quốc.
Du học sinh này đã chủ động thông báo với gia đình và cơ quan chức năng của tỉnh Phú Thọ.
Để tự nguyện cách ly nhằm theo dõi sức khỏe liên quan đến dịch COVID-19.
Cách ly thì ra thấy cũng rất là buồn, tại vì lúc nào cũng một mình, cũng không giao lưu được nhiều tại vì phải hạn chế. Nhưng mà sau một thời.
Thời gian 2-3 ngày thì ở như vậy thì cũng quen, cảm thấy là sinh hoạt bình thường và sống rất là ổn định, vui vẻ, không sao cả. Các anh quân y thì rất là quan tâm.
Khu cách ly tập trung y tế trường quân sự tỉnh hiện đang tổ chức theo dõi sức khỏe cho 10 công dân.
Chủ yếu là người trở về từ Hàn Quốc.
Tại đây các công dân được cơ quan chức năng bố trí đầy đủ.
Chú đáo về chế độ ăn uống, điều kiện sinh hoạt, được thông tin về tình hình dịch bệnh.
Đặc biệt thường xuyên được các bác sĩ kiểm tra thân nhiệt và các dấu hiệu như ho.
Sốt, khó thở để kịp thời các biện pháp y tế điều trị.
Qua thời gian theo dõi cách ly, các công dân ở đây đều chấp hành tốt các nội dung.
Các quy định của nơi cách ly tập trung y tế.
Qua câu chuyện thăm hỏi thì chúng tôi cũng động viên tư tưởng các công dân.
Và tinh thần của họ thì vẫn rất là vui vẻ, chấp hành để sớm hoàn thành cái thời gian cách ly.
Qua theo dõi đến nay, các công dân đang thực hiện cách ly.
Đều có sức khỏe tốt, ổn định.
Sự quan tâm chăm sóc, động viên kịp thời về tinh thần từ các cơ quan chức năng và gia đình.
Đã tạo động lực để những người trở về từ vùng dịch an tâm.
Tự giác chấp hành quy định về phòng chống covid mười chín.
Đây chính là yếu tố quan trọng để Phú Thọ ngăn chặn dịch bệnh nguy hiểm.
Xâm nhiễm lây lan vào địa bàn.
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh vẫn chưa ghi nhận có trường hợp nào mắc COVID-19.